Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Thái Nguyên cho biết đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Ma Đình Tiệp, 24 tuổi, trú tại thôn Trung Tâm, xã Phú Đình, huyện Định Hóa, tỉnh Thái Nguyên về hành vi giết người.
Trước đó vào sáng ngày 4 tháng 11, Tiệp lên cơn ngáo đá đã dùng dao sát hại bác ruột là ông Phạm Văn Dũng, 51 tuổi, sau đó tiếp tục chém trọng thương chú ruột là ông Mai Đình Thành, 36 tuổi.
Đối tượng sau đó cầm dao cố thủ trong nhà, khiến lực lượng công an huyện Định Hóa phải phá khóa cửa để khống chế, bắt Tiệp và thu giữ tang vật gây án là một con dao.